Thời gian qua, với mục tiêu xây dựng cơ sở hạ tầng, nâng cao đời sống nhân dân.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy Tuyên Quang đã hiện thực hóa các mục tiêu kiên cố hóa kênh mương.
Bê tông hóa đường giao thông nội đồng và vùng sản xuất hàng hóa, xây dựng nhà văn hóa thôn.
Bản, tổ dân phố gắn với sân thể thao và khuôn viên giai đoạn 2016-2020 theo nghị quyết số 15.
Và sau 5 năm triển khai, nghị quyết đã mang lại diện mạo mới cho những vùng quê ở tỉnh miền núi Tuyên Quang.
Nhờ sự tuyên truyền vận động của đội ngũ cán bộ nên các hộ dân trong thôn 9 xã Thái Bình.
huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang hiểu rõ những lợi ích được hưởng từ nghị quyết.
Vì vậy các hộ dân trong thôn đều đồng tình ủng hộ, đóng góp tiền ngày công lao động.
Để xây dựng cơ sở vật chất cho thôn, qua đó khắc phục những khó khăn trước đây.
Được sự quan tâm giúp đỡ của các ban ngành với phương châm là nhà nước hỗ trợ và nhân dân cùng làm, thì hiện nay thì đời sống của bà con cũng như là diện mạo của thôn đã thay đổi. Được triển khai sâu rộng và tạo được sự đồng thuận cao trong nhân dân.
Nên những công trình từ nghị quyết 15 đã được.
Xây dựng và sử dụng có hiệu quả ở xã Thái Bình.
Góp phần giúp địa phương về đích nông thôn mới vào tháng 5 năm 2015.
Và phấn đấu đến hết năm 2020 sẽ hoàn thành xây dựng nông thôn mới nâng cao.
và tiếp tục xây dựng nông thôn mới kiểu mẫu.
Đến nay, thu nhập bình quân đầu người của xã đạt hơn 39 triệu đồng một người một năm.
Đặc biệt xã không còn hộ nghèo.
Trong việc công tác xây dựng nông thôn mới cũng như nông thôn mới nâng cao.
Thì từng bước cái bộ mặt của nông thôn mới của xã Thái Bình cũng thay đổi rất nhiều.
Cái thứ nhất là về đời sống vật chất văn hóa của tinh thần này.
Từng bước được nâng lên đáp ứng với nhu cầu của bà con dân.
Cái thứ hai, về cơ sở vật chất của xã thì trụ sở và các công trình từ các thôn.
Cũng đã được nâng lên đáp ứng được cái nhu cầu nguyện vọng của bà con nhân dân.
sau năm năm triển khai thực hiện nghị quyết mười năm
Toàn tỉnh đã hoàn thành hơn 944 km kênh bằng cấu kiện bê tông đúc sẵn.
Đưa vào sử dụng hơn 470 km đường nội đồng và vùng sản xuất hàng hóa.
Và nhiều công trình công cộng đạt tiêu chuẩn.
Về bộ mặt nông thôn thì đối với đường bê tông.
Thì bây giờ trước đây là vào vùng sản xuất hàng hóa cũng như là vùng ấy là rất là khó khăn.
Nhưng bây giờ thì ô tô có thể đi rất là thuận tiện, đặc biệt là vận chuyển hàng hóa.
Và cái đường xá là nó sẽ khang trang và sạch sẽ hơn ngày xưa rất là nhiều.
Đặc biệt, một trong những kết quả nổi bật khi triển khai nghị quyết 15.
Là đã phát huy được nội lực trong nhân dân và cả cộng đồng tham gia xây dựng cơ sở hạ tầng nông thôn.
Đến hết năm 2019, đã có 36 xã trên địa bàn đạt chuẩn.
Nông thôn mới, dự kiến đến hết năm 2020 sẽ có 47 xã.
Được công nhận đạt chuẩn nông thôn mới.